Bộ Y tế công bố thêm một ca mắc mới COVID-19 ở Hà Nội.
Đây là bệnh nhân số 714, nam giới, 42 tuổi, có địa chỉ tại phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Là nhân viên điều hành xe buýt.
Trước đó bệnh nhân này đã đi du lịch cùng gia đình tại Đà Nẵng từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 7.
Ngay từ tối qua, mùng 5 tháng 8, thành phố Hà Nội đã tiến hành phong tỏa toàn bộ khu vực ngõ 4.
Phố Kiều Mai, phường Phúc Diễn là nơi ở của bệnh nhân để bảo đảm công tác phòng chống dịch covid.
Thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại phố Kiều Mai, phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đây là nơi ở của bệnh nhân COVID-19 mới được ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mặc dù là thời tiết không thuận lợi, trời mưa, nhưng ngay từ đêm qua.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa cũng như phun khử khuẩn ở khu vực này.
Hiện toàn bộ hoạt động ở ngõ số 4 phố Kiều Mai đã được phong tỏa, kiểm soát chặt chẽ người ra vào.
Mọi người dân được cách ly và hoạt động tiếp tế đều phải thông qua cơ quan chức năng.
Chốt chặn bên ngoài. Các trường hợp người dân ra vào khu vực phong tỏa đều được lực lượng chức năng lấy thông tin.
Dọc tuyến phố, hai bên chốt phong tỏa trong bán kính khoảng 1 km.
Các cửa hàng, nhà dân đều đóng cửa để đảm bảo an toàn.
Với những trường hợp F1, quận Bắc Từ Liêm đã đưa đi cách ly ở trường Cao đẳng Công nghệ cao Hà Nội.
Được biết, bệnh nhân 714 ở cùng gia đình trong tòa chung cư mini có 30 căn hộ.
Với số lượng khoảng 100 người, hầu hết là các cặp vợ chồng trẻ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, bệnh nhân 714 có lịch trình di chuyển dày đặc và phức tạp.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị người dân trên địa bàn nếu có tiếp xúc với bệnh nhân 700.
Cần khai báo ngay cho cơ quan y tế gần nhất để được giám sát và theo dõi sức khỏe.